Chiều 28 tháng 3, liên quan vụ khách hàng bỗng dưng mất 58 tỷ đồng tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết, ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB về việc phát hiện nhân viên ngân hàng này có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tin báo trên tố cáo bà Bùi Thị Hoài Anh, sinh năm 1984, trú tại chung cư 390 Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Giám đốc ngân hàng MSB chi nhánh Thanh Xuân, có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng với số tiền là 165 tỷ đồng.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam bà Bùi Thị Hoài Anh.
Bước đầu xác định, bà Bùi Thị Hoài Anh đã lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại với số tiền là 338 tỷ đồng.
Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội nói, hiện cơ quan công an đã áp dụng các biện pháp thu hồi tài sản để trả lại cho bị hại.
Bước đầu xác định không có đồng phạm, vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng cũng thông tin, ai là bị hại liên quan đến vụ án này thì liên hệ với cơ quan công an để phối hợp điều tra.
Trước đó, trao đổi ngày 27 tháng 3, bà Nguyễn Thị Lân, nạn nhân bị mất hơn 58 tỷ đồng khi gửi tiền ở MSB khẳng định.
Có tổng cộng 12 lần chuyển tiền với số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Mỗi lần chuyển tiền, bà Lân đều nhận được giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản.
Trên giấy xác nhận đều có chữ ký của những người có thẩm quyền là các giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân.
Hoặc giám đốc chi nhánh ký và đóng dấu đỏ của ngân hàng MSB.
Cụ thể gồm ông Nguyễn Minh Hưng và ông Nguyễn Việt Dũng, giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân.
Bà Bùi Thị Hoài Anh, Giám đốc Trung tâm Khách hàng Cá nhân, Giám đốc chi nhánh Thanh Xuân.
Ngày 12 tháng 10 năm 2023, bà Lan đến MSB yêu cầu được sao kê tài khoản.
Từ khi mở tài khoản đến nay.
Bỗng phát hiện ra trên tài khoản của mình chỉ còn 93.640 đồng.
Trên bảng sao kê tài khoản thể hiện rất nhiều các giao dịch chuyển rút tiền không phải do bà Lân yêu cầu thực hiện.
Ngoài ra, số dư trên sao kê không đúng với số dư MSB thông báo trên các giấy xác nhận thông tin tài khoản.
Số dư tài khoản do MSB cung cấp cho bà Lân tại thời điểm tương ứng.
Trước sự việc nêu trên, bà Lân đã có đơn khiếu nại đề nghị MSB trả lại số tiền đã gửi.
Để bảo đảm quyền về tài sản.

Bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Thế nhưng MSB trả lời vụ việc đã được chuyển sang cơ quan an ninh điều tra.
Công an tp Hà Nội và phải chờ kết quả.
Bà Lân cho rằng việc làm giữa MSB và cơ quan an ninh điều tra không liên quan tới bà Lân.
Tiền của bà Lân gửi tại MSB, ngân hàng phải có trách nhiệm trả lại cho mình.
Đến thời điểm hiện tại, bà Lân vẫn chưa được hoàn trả lại số tiền.
Tương tự, chị VTKO Hà Nội cũng phản ánh tài khoản 27,7 tỷ đồng.
Gửi tại MSB cũng bốc hơi, chỉ còn 46.328 đồng.
Sáng 28 tháng 3, trao đổi với phóng viên, luật sư đại diện cho cả hai khách hàng.
Bị mất tổng cộng hơn 86 tỷ đồng tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB cho biết.
Sau khi xảy ra vụ việc, khách hàng đã có buổi làm việc với đại diện ngân hàng.
Song đến nay sự việc vẫn chưa ngã ngũ.
Vị luật sư này thông tin, qua buổi làm việc.
Trao đổi với cán bộ ngân hàng, chúng tôi đều mong sớm được trả lại tiền.
Tuy nhiên, sau khi làm việc và ký tên vào biên bản xong.
Chúng tôi đề nghị phía ngân hàng cung cấp cho chúng tôi biên bản làm việc nhưng bị từ chối.
Ngay sau đó, luật sư cho biết đã có văn bản gửi lãnh đạo ngân hàng MSB.
Để đề nghị phía nhà băng này cung cấp biên bản làm việc mà hai bên đã ký.
Tuy nhiên, hiện tại, chúng tôi vẫn chưa nhận được biên bản này.
Do đó, mọi nội dung đã trao đổi, làm việc đều không có giá trị pháp lý.
Về phía ngân hàng.
Chiều 26 tháng 3, MSB gửi thông tin cho biết, trong quá trình tra soát hoạt động.
Đánh giá cán bộ định kỳ tại các chi nhánh.
Ngân hàng đã phát hiện có dấu hiệu bất thường liên quan đến một số cán bộ nhân viên.
Với một nhóm khách hàng có quan hệ mật thiết với nhau trước khi tham gia MSB.
Ngân hàng này cho hay đã chủ động cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để làm rõ.
Phía ngân hàng thông tin và khẳng định tôn trọng kết luận và phán quyết cuối cùng của cơ quan có thẩm quyền.
Vụ việc đã được công an tp Hà Nội thụ lý.
Khởi tố vụ án và đang trong quá trình điều tra.
Chúng tôi đã, đang và tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng trong phạm vi được yêu cầu.
Bình luận về vụ việc, luật sư Trương Anh Tú.
Chủ tịch công ty luật TAT Law Firm cho biết.
Vụ việc cũng giống như nhiều vụ việc bị mất tiền trong tài khoản tiết kiệm ngân hàng đã xảy ra trước đây.
Điểm chung của nhiều vụ việc là khách hàng tin tưởng cán bộ ngân hàng.
Giao dịch với nhân viên ngân hàng và tại phòng giao dịch, chi nhánh ngân hàng.
Nhưng sau đó đã bị dùng các thủ đoạn để rút và chiếm đoạt tiền trong tài khoản tiết kiệm.
Tuy nhiên, theo vị luật sư cho biết, trong nhiều vụ việc có tình tiết tương tự.
Khách hàng lại nhận được những đáp án khác nhau.
Có trường hợp khách hoàn toàn mất tiền, nhưng có những trường hợp khi dư luận phản ánh.
Thì ngân hàng đã thương lượng và trả tiền cho khách hàng.
Theo luật sư Trương Anh Tú, về nguyên tắc, khi khách hàng giao dịch trực tiếp tại ngân hàng.
Chi nhánh, phòng giao dịch ngân hàng và giao dịch với cán bộ của ngân hàng đó.
Thì khi tiền gửi của khách bị thất thoát, ngân hàng phải có trách nhiệm bồi thường.
Và khách gửi tiền hoàn toàn có quyền khởi kiện dân sự.
Yêu cầu ngân hàng thanh toán số tiền thất thoát cho mình.
Theo quy định tại Điều 87 Bộ Luật Dân sự 2015.
Pháp nhân phải chịu trách nhiệm dân sự về việc thực hiện quyền, nghĩa vụ dân sự.
Do người đại diện xác lập, thực hiện nhân danh pháp nhân.
Bởi dưới góc độ kinh tế, việc gửi tiền vào các tổ chức tín dụng.
Được coi là hành vi cất giữ tiền của mình.
Còn dưới góc độ luật dân sự, việc gửi tiền vào ngân hàng.
Tổ chức tín dụng phải luôn được hiểu là hợp đồng cho vay tài sản.
Theo đó, sau khi gửi tiền cho ngân hàng.
Thì chính ngân hàng sẽ trở thành chủ sở hữu khoản tiền đó.
Và phải chịu rủi ro đối với nó.
Người gửi chấm dứt quyền sở hữu đối với số tiền vừa gửi.
Trở thành bên cho vay, có quyền yêu cầu ngân hàng thanh toán khoản tiền khác.
Tương đương theo thời hạn thỏa thuận.
Trong pháp luật dân sự, tiền có tính năng đặc biệt là khi chuyển giao tiền.
Thì bao giờ cũng kèm theo chuyển giao quyền sở hữu.
Sau đó, vị luật sư khuyến cáo, khách hàng nếu rơi vào tình huống này.
Trước tiên cần bình tĩnh tập hợp đầy đủ các hồ sơ chứng từ.
Tài liệu giao dịch với ngân hàng và tìm đến một đơn vị cung cấp dịch vụ pháp lý uy tín.
Để tiến hành thủ tục mời luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho mình.
Khách hàng cùng luật sư của mình phải đấu tranh quyết liệt.
Để tòa án không được từ chối thụ lý vụ án dân sự với lập luận.
Tranh chấp giữa khách gửi tiền và ngân hàng là quan hệ tranh chấp.
Về hợp đồng cho vay tài sản.
Ở đây, cần phải tách bạch hai quan hệ pháp luật.
Vụ việc nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật của cán bộ ngân hàng.
Là trách nhiệm hình sự của cá nhân cán bộ ngân hàng phải chịu với nhà nước.
Quan hệ này độc lập, phải nằm ngoài quan hệ giữa ngân hàng và khách gửi tiền.
Luật sư khuyến cáo, trong những trường hợp này, khách hàng tuyệt đối không tham gia.
Vào vụ án hình sự liên quan đến cá nhân cán bộ ngân hàng.
Có hành vi sai phạm làm thất thoát tiền của mình.
Bởi lẽ, những vụ việc cán bộ ngân hàng có hành vi làm thất thoát tiền.
Thì thường là những hành vi có dấu hiệu của tội trộm cắp tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản hoặc là tham ô tài sản.
Mà nạn nhân ở đây là ngân hàng, khách gửi tiền nằm ngoài vòng xoay tố tụng này.
Bởi khách gửi tiền có quan hệ với ngân hàng trong một mối quan hệ pháp luật khác.
Tiếp theo, khách hàng thu thập tài liệu để tiến hành khởi kiện vụ án dân sự.
Đòi lại tiền mà đối tượng kiện là ngân hàng.
Bởi mối quan hệ giữa khách gửi tiền và ngân hàng là giao dịch dân sự nhận tiền gửi.
Các chuyên gia khuyến cáo, đối với khách hàng khi gửi tiền ở ngân hàng.
Người gửi không nên giao dịch ngoài trụ sở.
Mà phải đến thẳng các ngân hàng, chi nhánh ngân hàng để trực tiếp giao dịch.
Khi nộp tiền, khách hàng lưu ý ghi đầy đủ thông tin và thông số vào các chứng từ.
Chỉ nhận lại chứng từ, văn bản khi có chữ ký giao dịch viên và dấu xác nhận của ngân hàng.
Người gửi tiền có thể lưu giữ lại bằng chứng bằng việc sử dụng thiết bị di động.
Điện tử quay lại video clip toàn bộ quá trình giao dịch của mình.
Nếu giao dịch số tiền lớn, người gửi tiền nên cân nhắc về việc mở đơn vị thừa phát lại.
Đến ngân hàng để lập vi bằng toàn bộ quá trình giao dịch của mình.
Việc lập vi bằng sẽ phát sinh chi phí.
Tuy nhiên, so với những rủi ro tiềm ẩn của số tiền gửi của mình.
Thì những chi phí phát sinh đó không hề là cao.
Đối với những khách hàng đang có tiền gửi tại các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Mọi khách hàng cần nâng cao ý thức về an ninh bảo mật và tôn trọng.
Tuân thủ đầy đủ đúng quy trình giao dịch với ngân hàng.
Tuyệt đối không ký khống bất cứ giấy tờ gì.
Kể cả khi được nhân viên ngân hàng yêu cầu nếu không thực sự hiểu rõ.
Tuyệt đối không cung cấp mật khẩu giao dịch ngân hàng điện tử cho người khác.
Không truy cập các đường link lạ có nguy cơ bị hacker xâm nhập tài khoản đánh cắp dữ liệu.
Khách hàng cần đăng ký biến động số dư qua tin nhắn.
Thường xuyên kiểm tra số dư tài khoản, sổ tiết kiệm và ngay lập tức liên hệ với ngân hàng.
Khi phát hiện những bất thường đối với tài khoản của mình.